từ đầu năm hai nghìn hai mươi cho đến nay trên địa bàn quận cầm lệ xuất hiện một đối tượng tự xưng là công an quen biết rộng và đã nhận tiền của rất nhiều người để chạy án

với bằng các biện pháp nhiệm vụ
Đối tượng trú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam không có nghề nghiệp bằng cấp nhưng đã bằng nhiều cách để những người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.

khi quý truy tìm bùi trận quý đã bắt giữ đối tượng bùi trận quý ba mươi bốn tuổi chú huyện đại lộc tỉnh quảng nam
Và bắt giữ đối tượng Bùi Trọng Quý, 34 tuổi, chú huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam, khi Quý chuẩn bị nhận tiền của một người dân trên địa bàn.
Khám xét khẩn cấp trên xe ô tô được Quý thuê, lực lượng chức năng phát hiện nhiều trang phục và công cụ, phương tiện được trang bị của ngành công an.
Quý khai mua ở trên mạng xã hội nhằm mục đích để người dân tin mình là công an.
Có nói với bị hại là có quen cơ quan chức năng nhưng thực tế là không có quen ai hết.
Tôi có tham gia để lo chạy.
Giúp bên bị hại.
Sau đó tôi không giúp.
Tôi lấy số tiền đó tôi nhằm tôi chiếm đoạt.
Tiếp tục bắt giữ đối tượng Nguyễn Nhật Huy, 26 tuổi, chú phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Công an quận Cẩm Lệ xác định Huy là người giúp sức tích cực, là cầu nối cho Quý đến với các bị hại.
Cho đến ngày bị phát hiện, cả Quý và Huy đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 200 triệu đồng của nhiều người dân.
Khi trao đổi.
Hoặc là có vấn đề gì cần thì nên trực tiếp đến các cơ quan mà đang trực tiếp giải quyết công việc đó.
Để mà tư vấn, để mà hướng dẫn, chứ không nên là tin vào những cái đối tượng mà chúng ta không quen biết.
Đó là một cái sơ hở.
Tư pháp mà đặc biệt là lực lượng công an đã khiến nhiều người dân sập bẫy lừa của các đối tượng.
Vụ việc không chỉ làm ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Mà hơn hết là làm suy giảm niềm tin của nhân dân đối với cơ quan điều tra.
Đây tiếp tục là một bài học cho những ai còn nhẹ dạ cả tin nghe theo những hành vi vi phạm pháp luật.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa tụ điểm đánh bạc dưới hình thức ghi đề quy mô lớn trên địa bàn thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Sau một thời gian tích cực vào cuộc điều tra, Công an tỉnh Quảng Nam đã xác định Nguyễn Thị Anh Thư.
Trú tại thành phố Tam Kỳ, là đối tượng cầm đầu tụ điểm đánh bạc bằng hình thức ghi đề quy mô lớn.
Hàng ngày Thư tổng hợp tịch đề từ các đối tượng ghi đề trên địa bàn và trả hoa hồng cho các đối tượng.
Ngoài ra Thư còn sử dụng điện thoại di động để nhắn tin cá cược số đề của nhiều người chơi.
Từ đầu tháng 6 cho đến thời gian bị bắt giữ, tổng số tiền ghi bán số đề lên đến 20 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ thêm các đối tượng là Lê Văn Quy, Nguyễn Thị Tuyết Sương và Lê Thị Hòa.
Cùng chú tại thành phố Tam Kỳ, tạm giữ một khẩu súng tự chế, 5 viên đạn, 90 triệu đồng và 6 tờ tịch đề.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy, Hà Nội vừa triệt phá ổ nhóm tín dụng đen cho vay nặng lãi.
Với lãi suất cắt cổ lên tới 180% một năm.
Các đối tượng đều có tuổi đời còn rất trẻ, song vô cùng liều lĩnh, hoạt động tinh vi và bất chấp pháp luật.
Trước thông tin nhiều người dân trên địa bàn thành phố Hà Nội đang vướng vào một đường dây tín dụng đen hoạt động trên mạng internet.
Lãi suất cao, cách thức đòi nợ theo kiểu xã hội đen khi có cả đe dọa cưỡng bức.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy đã xác lập chuyên án vào cuộc điều tra xác minh.
Các đối tượng này sẽ rất có nhiều biện pháp và phương thức để mà đòi nợ khách hàng.
Phổ biến nhất là cho các đàn em truy tìm trực tiếp đến khách hàng.
Hai là sử dụng các số điện thoại.
Tại vì khi là khách hàng có nhu cầu vay mượn tiền thì nó yêu cầu cung cấp đầy đủ các thông tin.
Từ anh em bạn bè, công ty, bố mẹ.
Khi liên hệ qua điện thoại mà khách hàng tắt máy thì nó sẽ thể là gọi điện đến cho người thân.
Để lấy được cái số điện thoại mới, sau đó là sẽ nhắn tin đến với nội dung là yêu cầu phải trả tiền lãi.
Hình thức hoạt động của các đối tượng là quảng cáo, đăng tin cho vay tín dụng trên mạng internet.
Sau đó yêu cầu khách hàng vay tiền, viết giấy biên nhận với nội dung xin việc, mua bán tài sản.
Cầm đầu ổ nhóm này là đối tượng Trần Minh Quang, sinh năm 1997.
Chỗ ở tại tòa nhà FLC, đường Phạm Hùng, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Quang mua một trang web có tên miền là f98credit.vn và đăng tin cho vay tiền với nhiều mức lãi suất khác nhau.
Giúp sức cho Quang có ba đối tượng gồm Ngô Văn Tráng sinh năm 1999.
Nguyễn Ngọc Sơn sinh năm 1998.
Và Trần Quốc Tuấn sinh năm 2004.
Những đối tượng này sẽ chịu trách nhiệm cho vay, quản lý hồ sơ của con nợ, đòi tiền, gây sức ép, đe dọa. Thời công nghệ 4.0 nên là em cũng suy nghĩ là nếu mà mình làm mãi theo kiểu truyền thống thì cái lượng tương tác hay là lượng khách hàng của mình nó sẽ hạn hẹp, nên là em mới suy nghĩ là mình sẽ tạo lên một cái trang web nào đấy để làm sao của riêng mình thì mình có thể mở rộng nó ra.
Các đối tượng này chủ yếu là chúng soạn sẵn các biểu mẫu, ví dụ như các giấy tờ cam kết.
Và dưới những phương thức nữa là bằng cái hình thức mua bán đồ vật, rồi mua bán xe cộ.
Biến tướng bằng cái hình thức đó để cho những người vay, những người bị hại.
Trước khi mà vay nợ thì chúng yêu cầu ký cam kết vào giấy tờ đó.
Đó là cái phương thức của các nhóm đối tượng.
Như vậy để cho khó khăn cản trở cho quá trình mà hoạt động điều tra sau này.
Khám xét nơi ở của Trần Minh Quang, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Gồm 139 bộ hợp đồng, giấy nhận tiền với số tiền cho vay trên 4 tỷ đồng.
Và nhiều tài liệu khác liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đang củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng.
Theo quy định, đồng thời thông báo ai là nạn nhân của ổ nhóm tín dụng đen F98 Credit.
Nhanh chóng tới cơ quan điều tra công an quận Cầu Giấy để phối hợp giải quyết.
Công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Nguyễn Văn Hợi.
Trú tại huyện Lý Nhân để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại về việc bị kẻ gian trộm một chiếc xe máy.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Lý Nhân đã nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ.
Và bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Hợi khi đối tượng đang trên đường đem đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Hợi khai nhận do thiếu tiền tiêu xài đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Và lợi dụng sơ hở của người dân không có người trông coi để thực hiện hành vi trộm cắp.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bắt giữ được ba đối tượng liên tiếp gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Gây hoang mang cho người dân tại phố núi Buôn Ma Thuột.
Từ cuối năm 2019 đến đầu năm 2020, trên địa bàn các xã Hòa Phú, Hòa Khánh, Hòa Xuân.
Và phường Khánh Xuân của thành phố Buôn Ma Thuột. Vào ban đêm, kẻ gian liên tục phá khóa cửa.
Đột nhập nhà dân gây hoang mang dư luận.
Trước thực trạng đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã xác lập án điều tra.
Đến sáng nay, ngày 18 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã bắt nóng ba đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp trên.
Đó là Võ Quý Ly, 23 tuổi, Lại Vi Hải, 17 tuổi, Kiều Quốc Hiếu, 18 tuổi.
Cùng chú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhóm này do đối tượng Võ Quý Ly cầm đầu.
Ba người đã bàn bạc đi ăn trộm tài sản người ta về để kiếm tiền tiêu xài. Và ba bọn em đã bàn bạc với nhau đi ăn trộm tiền, xe và điện thoại vàng ở trên khu vực xã Hòa Xuân và xã Đoàn Kết. Bước đầu, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ từ cuối năm 2019 đến đầu năm 2020, ba.
Đối tượng đã gây ra gần 15 vụ trộm cắp, lấy nhiều tài sản có giá trị.
Như tiền, vàng, xe máy, tv, điện thoại với tổng giá trị tài sản trộm cắp trên 200 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án, truy thu tài sản trả lại cho bị hại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội giết người. Đối tượng Vũ Văn Trợ, sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú tại xã Diên Hồng, huyện Thanh Miện.
truy thu tài sản trả lại cho bị hại